nhưng số người chết và thiệt hại cơ sở hạ tầng được giảm nhiều đáng kể nhờ tới công nghệ của đài loan

vì sao đài loan thường xuyên hứng chịu động đất
Đài Loan nằm dọc theo vành đai lửa Thái Bình Dương, đường đứt gãy địa chấn đặc trưng bởi các núi lửa đang hoạt động và hoạt động thường xuyên.
Hầu hết các trận động đất trên thế giới đều diễn ra dọc theo vành đai lửa này, chiếm 90%.
Nó dài 40.000 km với hơn 450 ngọn núi lửa đang hoạt động.
Các trận động đất thường xuyên xảy ra tại khu vực này do sức căng tích lũy từ hai mảng kiến tạo, bao gồm mảng Philippines và mảng Á-Âu, dẫn đến sự giải phóng lực đột ngột.
Công nghệ, chính sách của Đài Loan giúp hòn đảo này như thế nào?
Những tiến bộ công nghệ của Đài Loan không chỉ biến hòn đảo này thành một khu vực sản xuất chất bán dẫn hàng đầu.
Nó giúp giảm thiểu tác động của động đất, giúp Đài Loan chịu thiệt hại và thương vong ở mức rất thấp.
Theo cơ quan khảo sát địa chất Hoa Kỳ USGS, kể từ năm 1980, Đài Loan và các vùng biển xung quanh đã ghi nhận tới 2.000 trận động đất với cường độ từ 4,0 trở lên.
Trận động đất lớn gần đây nhất ở Đài Loan xảy ra vào tháng 2 năm 2016, nó mạnh 6,4 độ và khiến khu chung cư 17 tầng ở phía tây nam Đài Loan sụp đổ, ít nhất 114 người thiệt mạng. Năm
Người liên quan đến việc xây dựng tòa nhà cao tầng này.
Công trình kiến trúc lớn duy nhất bị sập.
Sau trận động đất năm 2016 đã bị kết án tù.
Tuy nhiên, chính trận động đất kinh hoàng ngày 21 tháng 9 năm 1999 đóng vai trò như lời cảnh tỉnh đối với các quan chức Đài Loan trong việc cải thiện khả năng ứng phó khẩn cấp và giảm nhẹ thiên tai.
Vào thời điểm đó, một trận động đất rất mạnh 7,6 độ ở miền Trung Đài Loan đã giết chết gần 2.500 người và 100.000 người khác bị thương.
Nó cũng khiến 50.000 tòa nhà bị hư hại hoặc phá hủy.
Giáo sư Daniel Atrick, Đại học Northern Mỹ chia sẻ.
Các nhà quan sát chỉ trích mạnh mẽ phản ứng của Đài Loan, cho rằng họ mất nhiều giờ để đội ứng phó y tế khẩn cấp đến nơi, lực lượng cứu hộ thiếu đào tạo và hoạt động giữa các cơ quan không được phối hợp tốt.
Đài Loan sau đó đã thông qua đạo luật phòng chống và bảo vệ thiên tai, đồng thời thành lập hai trung tâm để điều phối và đào tạo về động đất.
Stephen Gao, nhà địa chấn học tại Đại học Khoa học và Công nghệ Missouri, Hoa Kỳ bình luận, Đài Loan đã phát triển hệ thống chuẩn bị cho động đất tiên tiến nhất trên thế giới.
Nó bao gồm việc thực hiện các quy định xây dựng nghiêm ngặt mạng lưới địa chấn đẳng cấp thế giới và các chiến dịch giáo dục cộng đồng rộng rãi về an toàn động đất.
Tuy nhiên, Đài Loan không dừng lại ở đó và tiếp tục phát triển hệ thống ứng phó thảm họa. Hệ thống này ngày càng được nâng cấp trong những năm qua.
Giáo sư Wu Yimin, khoa học địa chất, Đại học Quốc gia Đài Loan cho biết, Đài Loan tiếp tục phát triển những công nghệ này và họ có lợi thế.
Hệ thống ứng phó thảm họa của Đài Loan sẽ quét từ khóa và ảnh đăng trực tuyến, phát hiện tín hiệu di động ở các khu vực bị ảnh hưởng và thu thập ảnh chụp màn hình từ camera giám sát trên khắp hòn đảo.
Dữ liệu này giúp chính quyền triển khai các nguồn lực cứu hộ một cách nhanh chóng, theo dõi dòng người và đánh giá thiệt hại hiệu quả.
Chúng được coi như những mắt thần. Hơn 300.000 hộ gia đình bị mất điện sau trận động đất vừa qua.
Nhưng theo công ty điện lực Đài Loan, phần lớn điện đã được phục hồi trong vòng chưa đầy 2 giờ.
Bài học từ trận động đất năm 1999.
Theo USGS, Đài Loan và các vùng biển xung quanh ghi nhận khoảng 2.000 trận động đất từ 4,0 độ Richter trở lên từ năm 1980 và hơn 100 trận động đất trên 5,5 độ Richter.
Trận động đất tồi tệ nhất trên đảo xảy ra vào ngày 21 tháng 9 năm 1999.
Với cường độ 7,7 độ Richter, trận động đất này khiến 2.400 người chết, khoảng 100.000 người bị thương và hàng nghìn tòa nhà bị phá hủy.
Theo Daniel Eldridge, giáo sư khoa học chính trị và chính sách công tại Đại học Northeastern, động đất năm 1999 là lời cảnh tỉnh lớn.
Dẫn đến những cải cách hành chính quan trọng, cải thiện khả năng ứng phó khẩn cấp và giảm thiểu thiên tai ở Đài Loan.
Sau trận động đất năm 1999, giới chức Đài Loan thông qua đạo luật phòng chống và bảo vệ thiên tai, đồng thời thành lập hai trung tâm điều phối và ứng phó động đất.
Ảnh hưởng của trận động đất vừa qua.
Trận động đất xảy ra vào lúc 8 giờ sáng, giờ địa phương, ngay ngoài khơi quận Hoa Liên, nơi dân cư thưa thớt của Đài Loan, khi mọi người đi làm và trẻ em đang đi học.
Reuters dẫn dữ liệu từ chính quyền Đài Loan vào ngày 4 tháng 4 cho biết ít nhất 9 người đã thiệt mạng và khoảng 1.038 người khác bị thương.
Trận động đất đủ mạnh để gây ra cảnh báo sóng thần cho miền Nam Nhật Bản và Philippines. Cảnh báo này đã được dỡ bỏ sau đó trong ngày.
nó cũng gây ra khoảng một ba mươi tám người bị thương
Vụ lở đất làm đứt đường dây điện và khiến cho một số tòa nhà nghiêng góc 45 độ, số khác sụp đổ.
Ước tính 35 con đường cầu, đường hầm bị hư hại và các dịch vụ xe lửa phải tạm dừng trong thời gian ngắn sau khi một số đường dây bị xoắn do sức ép của trận động đất.
Cơ quan thời tiết Đài Loan ghi nhận hơn 50 dư chấn, một số có cường độ 6,5 độ và nhiều dư chấn trên 5 độ.
Tính đến tối ngày 4 tháng 4, cơ quan cứu hỏa cho biết 52 người được báo cáo mất tích sau khi.
Khoảng chục nhân viên khách sạn trên đường đến khu nghỉ dưỡng trong công viên quốc gia đã được xác định vị trí, trong đó 38 người vẫn được liệt kê là mất tích.
Cơ quan cứu hỏa cũng giải cứu 70 người bị mắc kẹt trong đường hầm gần thành phố Hoa Liên.
Sở Cứu hỏa cho biết vào sáng mùng 4 tháng 4, 6 người bị mắc kẹt trong khu vực khai thác mỏ đã được giải cứu bằng trực thăng.
Công tác cứu hộ những người bị mắc kẹt trong các tòa nhà ở thành phố Hoa Liên hiện đã hoàn thành, trong khi một số người phải ngủ qua đêm ngoài trời.
Tuy nhiên, các dư chấn vẫn tiếp tục làm rung chuyển khu vực. Dù đã 2 ngày trôi qua, thế nhưng dư âm sau trận động đất kinh hoàng ở Đài Loan dường như vẫn còn bởi mức độ và thiệt hại mà nó gây ra. Tất cả những thông tin cập nhật mới nhất về trận động đất này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong những video tiếp theo. Cảm ơn quý khán.